Sau khi bão số 9 đã vào vùng biển các tỉnh từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ.
Giật cấp 11, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 130 km di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Dự báo trong những giờ tới, bão tiếp tục tiến vào đất liền các tỉnh từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre.
Với cường độ mạnh cấp 7, cấp 8 và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão số 9, vùng biển từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Sóng trên biển vùng gần tâm bão cao 4 đến 6 mét, vùng gần bờ cao 3 đến 5 mét.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền tại các tỉnh từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Riêng vùng ven biển Nam Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu, Bến Tre.
Gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Vùng ven biển các tỉnh Tiền Giang, Trà Vinh có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sâu trong đất liền các tỉnh Đông Nam Bộ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7 và nguy cơ rông mạnh.
lốc xoáy trên toàn bộ khu vực Nam Bộ.
Trong ngày 25 tháng 11, ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận.
Khu vực Nam Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa to đến rất to.
Từ đêm mai 25 tháng 11 đến đêm ngày 27 tháng 11.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão kết hợp.
với không khí lạnh từ phía Bắc tăng cường.
Nên mưa to đến rất to mở rộng ra các tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Từ nay đến hết ngày 28 tháng 11 trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn cục bộ, lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Ngập lụt tại vùng trũng thấp, đô thị tại các tỉnh trên.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 9.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, thực hiện công tác phòng chống bão nghiêm ngặt.